Tích đáng trân trọng với ba đơn vị cấp huyện, 54 trên 119 xã hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới, có 11 xã đạt chuẩn trước lộ trình và toàn tỉnh không còn xã dưới 9 tiêu chí.
Một trong những điển hình phải kể đến Thoại Sơn, quyện vừa được chính phủ công nhận đạt chuẩn nông thôn mới với 14 trên 14 xã đạt 19 trên 19 tiêu chí.
Nói chung là qua những năm xây dựng nông thôn mới thì các xã mà đã được công nhận thì cái bộ mặt nông thôn là nó có một cái sự thay đổi rất là rõ nét.
Tức là trong cái quá trình mình xây dựng nông thôn mới thì cái mục tiêu của nó tức là làm sao tức là chuyển đổi trong cái sản xuất, trong cái kinh tế nông nghiệp để mà nâng cao đời sống nhân dân, cũng như là nâng cao cái đời sống văn hóa xã hội tinh thần.
Qua quá trình xây dựng thì mình đã đạt được mục tiêu yêu cầu đó.
Qua 9 năm xây dựng, toàn huyện đã đầu tư nâng cấp 7 tuyến đường từ trung tâm xã đến huyện dài 27,6 km.
Nâng cấp 15 tuyến đường liên ấp dài 80,7 km và 20 tuyến đường trục chính nội đồng dài 67,2 km.
Xây dựng 93 cây cầu, trong đó 69 cầu bê tông cốt thép, 7 cầu treo và 17 cầu sắt và nhiều cầu trên các tuyến kênh nội đồng, đảm bảo cho nhân dân đi lại thuận tiện, không còn đường lầy lội vào mùa mưa.
Hệ thống trường học, trạm y tế được tập trung tu bổ xây mới.
Riêng trường học, hiện toàn quyện có 44 trên 52 trường có cơ sở vật chất đạt chuẩn quốc gia, chiếm tỷ lệ 84.
Tăng hơn 42 trường so với năm 2011. Bây giờ là xây dựng nông thôn mới rồi, lộ làng thì coi như là hoàn.

Bên cạnh đã khéo léo lồng ghép nông thôn mới cùng đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp cũng như chương trình OCOP quốc gia.
Nhờ đó, Thoại Sơn đã làm thay đổi tư duy sản xuất nông nghiệp thuần túy sang tư duy làm kinh tế nông nghiệp cho bà con nông dân.
Người dân đã mạnh dạng chuyển đổi vật nuôi cây trồng, tham gia xây dựng cánh đồng lớn.
Với diện tích từ 30 đến 50 hectare trên mỗi mô hình, tham gia các mô hình liên kết bền vững về sản xuất gắn với tiêu thụ nông sản chủ lực.
Chủ yếu sản xuất lúa hàng hóa chất lượng cao với tổng diện tích hơn 11.780 hectare.
Sáng tạo ra nhiều mô hình kinh tế mang lại hiệu quả cao như rau thủy canh, thanh long, bưởi, cam.
Giờ đây đã giúp thu nhập bình quân đạt trên 46 triệu đồng một người một năm, tăng gấp 3 lần so với năm 2000.
Và cao hơn nhiều so với mức đạt chuẩn tiêu chí thu nhập của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thì một phần là để đem lại lợi nhuận kinh tế cho gia đình.
Đồng thời cũng là đem lại cái nguồn rau sạch để cung cấp cho người dân ở trong địa bàn.
Hiện nay là sản phẩm của mình cũng đang tham gia vào những cái phiên chợ nông sản sạch của địa phương mình.
Qua nông thôn mới thì nông dân đây cũng nhận thức về cái hiệu quả.
Giờ mới mằng cái chuyển đổi rồi cái trồng thì thấy cây trồng giờ thấy nó cũng đạt được cái hiệu quả đó.
Thì nông dân từ từ đây cũng dùng Bình Thạnh này cũng chuyển qua cây trồng.
Thì lấy hơn năm sau mới lấy vốn lại, thu nhập một năm thì công trên 100 triệu.
Xác định xây dựng nông thôn mới là không có điểm dừng.
Vậy nên thời gian tới, Thoại Sơn vẫn tiếp tục duy trì, giữ vững và nâng chất các tiêu chí đã đạt.
Đồng thời phấn đấu đến năm 2020 có 20% số xã đạt chuẩn xã nông thôn mới nâng cao.
Bình quân toàn quyện có trên 75% trường học đạt chuẩn quốc gia.
Thu nhập bình quân khu vực nông thôn đạt trên 60 triệu đồng.
Tỷ lệ hộ nghèo đa chiều dưới 2%. Tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế trên 95%.
Tỷ lệ hộ dân sử dụng nước sạch đạt trên 90.
Lượng rác thải sinh hoạt trên địa bàn quyện được thu gom và xử lý theo quy định phải đạt trên 70%.
Phấn đấu đến năm 2024 có 100% số xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao.
Và đến năm 2025, huyện Thoại Sơn đạt chuẩn huyện nông thôn mới nâng cao.